Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra cuộc thi Tôi khởi nghiệp 2017 và trưng bày top 11 dự án khởi nghiệp.
Chương trình do Nhà văn hóa sinh viên phối hợp với Hội sinh viên Trường Đại học Ngân hàng thành phố tổ chức.
Tham dự chương trình, từng nhóm sẽ thuyết trình về dự án của mình trong 7 phút.
Qua đó, ban giám khảo chọn ra top 5 dự án xuất sắc và một dự án được yêu thích.
Từ người tham gia bình chọn tại sự kiện sẽ bước vào vòng chung kết.
Đây là cuộc thi về dự án kinh doanh dành cho các bạn trẻ có đam mê và yêu thích khởi nghiệp.
Ngoài ra còn là cầu nối đưa dự án của các bạn sinh viên đến gần hơn với thực tế.
Nhận được sự quan tâm của các doanh nghiệp uy tín.
Qua cuộc thi, các nhóm sẽ được các doanh nhân thành đạt đóng góp ý kiến về các sản phẩm mẫu của mình.
Để hoàn thiện hơn và đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.